Tại Bình Dương, Cục Hải quan tỉnh Bình Dương đã tổ chức lễ khánh thành.
Địa điểm kiểm tra hàng hóa tập trung có trang bị máy soi container.
Điểm kiểm tra hàng hóa tập trung nằm tại IDC Tân Cảng Sóng Thần, thị xã Thuận An.
Có diện tích bãi kiểm hóa rộng 7.138 m hai. Đây là địa điểm kiểm tra thứ hai được trang bị.
Máy soi container di động tại Bình Dương. Máy soi có tốc độ soi chiếu từ 3 đến 5 phút.
Một phương tiện, một container với độ chính xác rất cao. Các hình ảnh soi chiếu sẽ được.
Lưu vào hồ sơ và có kết quả ngay nhằm rút ngắn thời gian, tiết kiệm chi phí kiểm tra.
làm thủ tục của doanh nghiệp. Việc đưa vào hoạt động địa điểm kiểm tra hàng hóa tập trung.
Có trang bị máy soi container, góp phần đẩy mạnh cải cách hành chính và hiện đại hóa công tác.
Hải quan nhằm tiết giảm chi phí, thời gian cho doanh nghiệp, đồng thời góp phần hiệu quả.
Trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn.